Và kính thưa hai bác sĩ là chương trình của chúng ta thì đã nhận được rất là nhiều sự quan tâm của khán giả.
Và ngay sau đây thì cũng có một vị khán giả gửi đến câu hỏi đến chương trình.
Nhờ các cái chuyên gia chúng ta có thể tư vấn.
Đó là câu hỏi như sau.
Bạn Hà Đức Minh ở Hà Nội có hỏi như sau.
Em bị rối loạn giấc ngủ 4 năm và biểu hiện thì là khó ngủ.
Nhanh tỉnh giấc, ngủ không sâu nên sáng rất là mệt mỏi, trưa lại không ngủ được.
Mặc dù thì đã thả lỏng cơ thể trước khi đi ngủ.
Và cũng tập luyện thể dục trước khi ngủ rồi.
Và rất là đều đặn nhưng mà vẫn không thể cải thiện được nhiều.
Và với câu hỏi này thì xin được mời bác sĩ Tiến Đức có thể giúp cho bạn Đức Minh giải đáp được không ạ? Vâng.
Bạn bị khó ngủ, rồi là hôm sau dậy thì mệt mỏi, buổi trưa thì không ngủ được.
Như vậy nhanh tỉnh giấc.
Như vậy là có cái rối loạn giấc ngủ cũng tương đối là.
Là trầm trọng rồi.
Thế thì cái cách giải quyết là.
Như bạn đã thư giãn rồi mà không được.
Thì có lẽ là phải dùng thuốc.
Theo lời khuyên của bác sĩ Khánh Toàn vừa nói thì là.
Trước hết anh cứ thử dùng thuốc đông y.
Thuốc đông y thì chúng tôi thì thấy là cái mức độ nó thì cũng cái hiệu lực.
Thì nó đối với hầu hết các trường hợp thì có lẽ là tốt.
Nhưng mà không phải là nó sẽ đảm bảo cho tất cả mọi trường hợp.
Với chúng tôi, các bác sĩ sử dụng các cái thuốc tây y.
Bản thân chúng tôi cũng là những cái bác sĩ Tây y.
Thì muốn khám bệnh, muốn kê đơn cho một ai đó là phải khám.
Như lúc trên đã nói rồi.
Bởi vì cũng là cái hiện tượng như thế.
Nhưng mà chúng ta gặp do rất nhiều nguyên nhân khác nhau gây ra.
Thành ra là phải được thăm khám.
Nếu mà loại trừ hết người này.
Không có bất cứ một cái bệnh lý khác.
Ngoài cái chuyện là rối loạn giấc ngủ.
Thì chúng ta điều trị cái rối loạn giấc ngủ.
Thế còn nếu mà có một cái bệnh lý khác đi kèm.
Ví dụ như là do trầm cảm, do lo âu.
Hay là do một cái gì đấy.
Thì chúng ta phải kết hợp điều trị cả cái nguyên nhân nữa.
Thành ra là nếu mà bạn mong muốn được chữa bệnh có hiệu quả.
Thì là bạn phải đến với chúng tôi.
Có thể là không phải là 105.
Mà có thể là 108 chỗ bác sĩ Khánh Toàn.
Có thể là những cái cơ sở khác.
Rất nhiều cái cơ sở có thể thăm khám và điều trị hiệu quả cho bạn. Dạ vâng.
Với cái trường hợp đấy của bạn thì mình cũng chưa thể rõ được cái nguyên nhân, đúng không ạ?
Không rõ được là vì sao.
Và chính vì thế thì nên là khuyên bạn Đức Minh.
Nên đến các cái cơ sở và trung tâm y tế uy tín để có thể khám chữa.
Và chúng ta sẽ cùng đến với một câu hỏi tiếp theo.
Đến từ mọi khán giả như sau.
Thưa các bác sĩ.
Ngoài việc là dùng thuốc y học cổ truyền.
Thì chúng ta còn có rất là nhiều những cái cách hay để phòng và hỗ trợ.
Cho việc điều trị bệnh mất ngủ.
Như là day bấm huyệt.
Và điều này thì có đúng hay không?
Và ở mức độ bệnh như thế nào.
Thì có thể điều trị bằng cách bấm huyệt.
Và khi nào thì cần phải đến ngay các cơ sở y tế.
Và với câu hỏi này.
Thì tôi xin được dành cho bác sĩ Hoàng Khánh Toàn ạ.
Có thể nói là như trước tôi đã nói đấy.
Tức là không có một thứ thuốc thần dược nào.
Mà có thể giúp cho vấn đề giải quyết vấn đề mất ngủ được.
Mà chúng ta phải có kết hợp biện pháp dùng thuốc.
Và không dùng thuốc.
Mà trong không dùng thuốc.
Thì y học cổ truyền chúng ta.
Có rất nhiều các cái biện pháp.
Trong đó có bấm huyệt.
Có tập luyện khí công.
Tập luyện yoga.
Tập thái cực quyền.
Rồi là cân ma đạt kinh.
Thì tất cả biện pháp đó.
Nó không buộc chúng ta phải dùng hóa chất.
Hiệu quả của nó.
Đem lại là rất là tốt.
Nếu như chúng ta kiên trì.
Chúng ta nhẫn nại.
Chúng ta tập luyện.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Mọi thứ nó sẽ tốt.
Những bệnh nhân mất ngủ.
Ngoài chuyện dùng thuốc.
Từ bao giờ?
Chúng tôi cũng khuyên bệnh nhân.
Chúng tôi cũng bày cho bệnh nhân.
Những cái bài tập.
Những cái động tác tập.
Ví dụ tập yoga.
Tập cái gì đó.
Và sau đó họ tập trong nhiều tháng.
Phải nhiều tháng.
Chứ không phải là chỉ tập trong.
Một vài ngày.
Cái hiệu quả nó đem lại.
Nó rất là chắc chắn.
Không có những cái tác dụng phụ gì cả.
Mà nó chỉ có làm tốt.
Cho hệ thống thần kinh của chúng ta mà thôi.
Và với câu hỏi của bạn khán giả này là.
Cái bấm huyệt ấy ạ.
Thì nó có giúp cho việc mà.
Giúp cho cái cơ thể mình dễ ngủ hơn không ạ?
Thì cần phải đến các cái cơ sở y tế.
Để khám chữa bệnh ạ.
Có thể nói là.
Cái bấm huyệt.
Thì đấy là một cái ưu thế.
Y học cổ truyền.
Mà đây cũng là.
Một biện pháp.
Mà tôi cho rằng là.
Khi mà chúng ta không may.
Chúng ta rơi vào tình trạng.
Rối loạn giấc ngủ.
Mà chúng ta đến.
Rồi các bác sĩ đông y.
Người ta xem.
Rồi người ta day bấm.
Cho một số những cái huyệt.
Để mang tính chất là an thần.
Tất cả mọi thứ.
Là một biện pháp.
Là rất tuyệt vời.
Thế cho nên là tôi khuyên.
Là nếu như các bạn có bị.
Thì chúng ta.
Rối loạn giấc ngủ.
Thì chúng ta nên.
Nên tìm đến.
Những cái cơ sở.
Của Đông y.
Để chúng ta được.
Được xoa bóp.
Rồi là chúng ta kết hợp.
Dùng thuốc nữa.
Mà đặc biệt.
Là dùng thuốc.
Là chúng ta dùng.
Thứ thuốc mà nó.
Có nguồn gốc dược liệu.
Ví dụ như là cái An Giấc.
Học viện Quân y chẳng hạn.
Thì tôi cho rằng là.
Đấy là những cái giải pháp.
Mà nó mang chất.
Giàu tính tự nhiên.
Mà bây giờ chúng ta đang.
Muốn trở lại.
Với những gì.
Mang tính tự nhiên.
Chứ chúng ta không.
Không trở lại.
Những cái gì mang chất.
Thời hiện đại cả.
Cho nên cái việc.
Mà chúng ta dùng.
Dùng thứ sản phẩm.
Mà nó có nguồn gốc tự nhiên.
Thì tôi cho rằng.
Đó là cái điều mà.
Rất là hay.
Mà chúng ta nên.
Nên tìm đến.
Và chúng ta sử dụng. Dạ vâng ạ, cảm ơn bác sĩ Khánh Toàn ạ. Bên cạnh các tác động chấn thương tâm lý hay không dành thời gian cho giấc ngủ.
Đã gây nên, nguy cơ mắc các căn bệnh nguy hiểm, luôn cảm thấy mệt mỏi, tinh thần trì trệ.
Cảm giác lo lắng, stress kéo dài, không tập trung vào công việc, thiếu ý.
Nóng giận cáu gắt với mọi người xung quanh. Hơn 30% dân số gặp chứng mất ngủ, đồng thời chịu ảnh hưởng lớn tới sức khỏe. Bạn là một trong số đó.
Hãy chú ý tới ngay.
Những dấu hiệu mất ngủ.
Thường gặp dưới đây.
Hay trằn trọc khi ngủ.
Ngủ không sâu giấc.
Hoặc thức giấc giữa đêm.
Có cảm giác lo âu.
Hồi hộp khi ngủ.
Luôn cảm thấy mệt mỏi.
Không tập trung vào công việc.
Nhưng khi thức dậy.
Bạn vẫn cảm thấy buồn ngủ.
Nếu bạn có những triệu chứng trên.
Mà không điều trị kịp thời.
Điều chỉnh lối sống.
Sẽ có nguy cơ.
Mắc các căn bệnh nguy hiểm.
Là rất cao.
Theo khoa học nghiên cứu.
Thường thì những người mất ngủ.
Sẽ có cảm giác lo âu.
Giấc ngủ thường không sâu.
Và cảm thấy mệt mỏi.
Sau khi thức dậy.
Tâm tỳ yếu.
Biểu hiện là mất ngủ.
Chân tay ủ rũ mỏi mệt.
Cảm giác chán ăn.
Cần giảm cảm giác tư lự ưu phiền.
Vị khí không điều hòa.
Biểu hiện là mất ngủ.
Tức bụng đầy hơi.
Cần giảm căng thẳng.
Mất bình tĩnh.
Thận âm hư.
Biểu hiện là mất ngủ.
Cần giảm lo âu.
Suy nghĩ nhiều.
Can khí uất kết.
Biểu hiện là mất ngủ.
Ngủ hay chiêm bao linh tinh.
Cần giảm uất ức.
Suy nhược cơ thể.
Cần giảm áp lực công việc.
Theo y học cổ truyền.
Đâu là những dược liệu hàng đầu?
Dành cho người mất ngủ.
Tác dụng của cây lạc tiên phổ biến.
Chính là an thần.
Giúp ngủ ngon.
Theo nghiên cứu.
Các hoạt chất trong cây lạc tiên.
Có tác dụng lên hệ thần kinh trung ương.
Giúp trấn tĩnh.
Chống hồi hộp.
Tốt cho người suy nhược cơ thể.
Theo Đông y.
Lá vông nem có vị đắng nhạt.
Dân gian thường dùng cây vông nem.
Hỗ trợ người hay hồi hộp.
Hoặc mất ngủ.
Có tác dụng ức chế hệ thần kinh trung ương.
Làm an thần ngủ ngon hơn.
Khi sử dụng đinh lăng.
Vỏ não sẽ được hoạt hóa nhẹ.
Và có tính đồng bộ.
Tác động tốt lên hệ thần kinh.
Bình vôi có công năng an thần.
Hoạt chất L-tetrahydropalmatin.
Dùng để giảm suy nhược và rối loạn tâm thần.
Là nguyên liệu tốt cho sức khỏe của người hay bị lao lực.
Các nhà khoa học Mỹ đã chứng minh.
Tác dụng của cây nữ lang.
Là giảm hồi hộp.
Giúp ngủ ngon sâu giấc.
Có thể dùng cây nữ lang làm trà uống trước khi đi ngủ.
Mang lại cho bạn giấc ngủ sâu.
Sau những căng thẳng của cuộc sống đời thường.
Của Học viện Quân y.
Mang giấc ngủ tự nhiên đến bên bạn.
An giấc Học viện Quân y.
Liệu pháp an toàn hiệu quả cho người mất ngủ lâu năm. 100.
một trăm linh thảo dược từ thiên nhiên
Những dược liệu lạc tiên, vông nem, bình vôi, nữ lang, đinh lăng.
Được phối hợp hài hòa theo phương pháp cân bằng.
Hiệu quả đã được chứng minh.
Dành cho người mất ngủ, ngủ không sâu giấc.
Dạng viên nang mềm.
Giúp cơ thể dễ dàng hấp thu.
Để mua đúng hàng An Giấc Học viện Quân y của Học viện.
Quân y, các bạn cần chú ý.
Phải có logo Học viện Quân y.
Tên sản phẩm An Giấc Học viện Quân y.
Khi sờ vào là chữ nổi.
Hai tem chống hàng giả trắng bạc hai đầu.
Một tem chống hàng giả để quét mã QR.
Và có logo Học viện Quân y.
Sản phẩm được sản xuất và chịu trách nhiệm bởi Học viện Quân y.
An giấc Học viện Quân y.
Sản xuất và chịu trách nhiệm về sản phẩm.
Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng sản xuất.
Học viện Quân y.
Địa chỉ sản xuất 158A Phùng Hưng.
Phúc La, Hà Đông, Hà Nội.
Để được tư vấn sử dụng.
Vui lòng truy cập website.
Angiachvqi.com.

88 062 911. Thực phẩm này không phải là thuốc.
Và không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.